Chiều nay tại Công an tỉnh Phú Thọ, Bộ Công an đã tổ chức lễ công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về công tác cán bộ. Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi lễ.
Tham dự còn có đồng chí Bùi Minh Châu, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Phú Thọ.
Tại buổi lễ, đại diện lãnh đạo Cục Tổ chức Cán bộ đã thông báo quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an điều động Đại tá Phạm Trường Giang, Giám đốc Công an tỉnh Phú Thọ đến nhận công tác, giữ chức vụ Cục trưởng Cục Kế hoạch và Tài chính kể từ ngày 1 tháng 5 năm 2023.
Đồng thời, công bố quyết định điều động và bổ nhiệm Đại tá Nguyễn Minh Tuấn, Phó Cục trưởng Cục Kế hoạch và Tài chính đến nhận công tác và giữ chức vụ Giám đốc Công an tỉnh Phú Thọ kể từ ngày 1 tháng 5 năm 2023.
đồng thời công bố quyết định điều động và bổ nhiệm đại tá nguyễn minh tuấn phó cục trưởng công an tỉnh phú thọ kể từ ngày một tháng năm năm hai nghìn hai mươi ba